Chào quý vị khán giả, tôi là Mộc Miên của bản tin COVID-19 247 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Chương trình ngày hôm nay 11 tháng 8 có những nội dung chính sau đây. Chính phủ đặt mục tiêu Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm
Dịch trước ngày 15 tháng 9. Hai loại thuốc kháng đông uống có thể cứu bệnh nhân COVID-19 khi điều trị tại nhà. Gần 400 y bác sĩ điều dưỡng giỏi tiếp tục lên đường đi thành phố Hồ Chí Minh. Sẽ xét đặc cách cho hơn 15.000 thí sinh bỏ lỡ kỳ.
Thi trung học phổ thông. Các bé mắc Covid-19 cần được chăm sóc như thế nào? Tính từ 18 giờ ngày 10 tháng 8 đến 6 giờ ngày 11 tháng 8, trên cả nước ghi nhận 4.802 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 4.792 ca ghi nhận trong nước. Tại thành phố Hồ Chí Minh 2.128 ca, Bình Dương 936, Long An 515, Đồng Nai 428, Tây Ninh 263, Tiền Giang 177, Bà Rịa Vũng Tàu 102, Vĩnh Long 63, Khánh Hòa 41, Phú Yên 33, Bình Thuận 27, Sơn La 19, Đồng Tháp 15, Kiên Giang 12, Bình Định 10, Quảng Ngãi 9, Hà Tĩnh 7, Hà Nội 3, Nghệ An 2, Nam Định, Lạng Sơn mỗi tỉnh 1 ca.
Trong đó có 1.135 ca trong cộng đồng.
Tính đến sáng ngày 11 tháng 8, Việt Nam có 232.937 ca nhiễm, trong đó có 2.377 ca nhập cảnh và 230.560 ca nhiễm trong nước.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 228.990 ca, trong đó có 77.574 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Cũng trong ngày hôm nay, có 1.408.453 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 11.341.864 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 10.305.762 liều, tiêm mũi 2 là 1.036.102 liều.
Chính phủ đặt mục tiêu Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm soát dịch trước ngày 15 tháng 9.
Một số tỉnh thành khác như là Bình Dương, Long An, Đồng Nai phấn đấu kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9.
Để thực hiện được mục tiêu này, nhiều giải pháp cũng được đưa ra để áp dụng đồng bộ.
Để tiếp tục tập trung ngăn chặn, đẩy lùi tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh covid mười chín.
Không để xảy ra các khủng hoảng y tế, kinh tế xã hội.
Chính phủ đã thống nhất ban hành nghị quyết số 86 NQCP về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Để thực hiện nghị quyết số 30 2021 QH 15 ngày 28 tháng 7 năm 2021 của Quốc hội khóa 15.
Chính phủ yêu cầu các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ phải quán triệt nghiêm chủ trương 1.
Tổ chức thực hiện 10, bảo đảm chặt chẽ, thực chất, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng giãn cách xã hội hình thức.
Hoặc chặt ngoài, lỏng trong.
Kể từ ngày bắt đầu thực hiện giãn cách trong thời hạn 14 ngày.
Phải xác định được mục tiêu cụ thể và bảo vệ được thật chặt các vùng xanh.
Có biện pháp lộ trình cụ thể để chuyển vùng vàng thành vùng xanh, vùng cam thành vùng vàng.
Và khoanh chặt thu hẹp vùng đỏ trong thời gian 28 ngày.
Phải kiểm soát được tình hình dịch trên địa bàn, phải cô lập được các vùng đỏ ở phạm vi hẹp nhất.
Tp hcm phấn đấu kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai phấn đấu kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9.
Các tỉnh thành phố khác phấn đấu kiểm soát dịch trước ngày 25 tháng 8.
Chính phủ giao Bộ Y tế hướng dẫn thực hiện nhiệm vụ cụ thể về áp dụng các giải pháp cấp bách.
Chính phủ giao lãnh đạo địa phương chủ động quyết định và chỉ đạo cấp dưới áp dụng nghiêm.
Các giải pháp theo quy định tương ứng với mức độ nguy hiểm theo tinh thần chỉ thị số 15.
Chỉ thị số 16, chỉ thị số 19 của Thủ tướng, căn cứ vào tình hình thực tế để có thể áp dụng sớm hơn.
Cao hơn nhưng không được chậm hơn, thấp hơn quy định tại các văn bản nêu trên.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc sử dụng vaccine COVID-19 Verocell.
Theo Bộ Y tế, 4 lô vaccine Verocell phòng chống COVID-19 tương đương với 1 triệu liều nhập khẩu.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đủ điều kiện để đưa ra sử dụng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc sử dụng vaccine COVID-19.
Vaccine COVID-19 Verocell có tên gọi khác là SARS-CoV-2 vaccine.
Vaccine này được sản xuất tại Trung Quốc và được WHO phê duyệt.
Nằm trong danh sách vaccine sử dụng khẩn cấp để phòng chống dịch COVID-19.
Vaccine này cũng đã được nhiều nước trên thế giới sử dụng tiêm chủng.
Tại Việt Nam, vaccine Verocell do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dược Sài Gòn.
Chịu trách nhiệm nhập khẩu.
Ngày 31 tháng 7 vừa qua, công ty Dược Sài Gòn đã tiến hành thủ tục nhập khẩu thông quan.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và tiếp nhận bảo quản tại kho của công ty này.
Ngày 11 tháng 8, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản cập nhật hướng dẫn chăm sóc người bệnh mắc COVID-19 tại nhà.
Trong đó thì bổ sung hai loại thuốc kháng đông dạng uống để điều trị COVID-19.
Nâng số loại thuốc kháng đông dạng uống cho bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà lên số 3 loại.
Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp hcm.
Cho biết theo ý kiến của Hội đồng Khoa học và Công nghệ mở rộng về các thuốc kháng đông dạng uống.
Ngành y tế thành phố đã cập nhật thêm hai loại thuốc kháng đông.
Sở Y tế đề nghị giám đốc các bệnh viện, trung tâm y tế nhanh chóng bổ sung hai loại thuốc kháng đông này.
Nhằm đảm bảo an toàn, điều trị hiệu quả cho người mắc covid mười chín.
Cụ thể, hai loại thuốc kháng đông dạng uống được bổ sung là Apixaban và Dabigatran.
Trước đó, Sở Y tế đã cập nhật sử dụng loại thuốc kháng đông dạng uống Rivaroxaban.
Người mắc covid 19 điều trị tại nhà được chỉ định sử dụng thuốc uống kháng viêm corticon.
Và một trong ba loại thuốc kháng đông dạng uống trên trong trường hợp có triệu chứng sớm của suy hô hấp.
Cảm giác khó thở hoặc nhịp thở trên 20 lần một phút hoặc chỉ số SPO2 bé thua 95% nếu có.
Và chưa liên hệ được nhân viên y tế để được hướng dẫn hỗ trợ.
Hàng ngàn nhân viên y tế đã và đang nỗ lực hỗ trợ các tỉnh phía Nam chống dịch COVID-19.
Mới đây thì gần 400 y bác sĩ điều dưỡng giỏi tiếp tục lên đường đi thành phố Hồ Chí Minh. Sáng ngày 11 tháng 8,
sáng ngày mười một tháng tám hai trăm năm mươi tử bác sĩ điều dưỡng kỹ thuật viên của bệnh viện trung ương
Và tỉnh Thái Nguyên đã lên đường vào miền Nam chi viện chống dịch, điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Cụ thể, 190 cán bộ y tế ở tỉnh Thái Nguyên đã lên đường hỗ trợ Long An, Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đoàn chi viện gồm 159 bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên có trình độ cao của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Triển khai trung tâm hồi sức COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên thuộc tỉnh Long An.
Số còn lại là các thầy thuốc giỏi trong tỉnh.
Chia tay các thầy thuốc giỏi, nhiệt huyết, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết, Bộ Y tế đã huy động 10.000 cán bộ nhân viên y tế cả nước.
Tham gia hỗ trợ chống dịch tại các tỉnh phía Nam.
Trong đó, Bộ Y tế giao Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên thành lập Trung tâm hồi sức COVID-19.

Trung tâm này là tuyến cuối trong tháp điều trị COVID-19 tại tỉnh Long An và các tỉnh lân cận.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, bệnh viện này cũng đã cử đi 79 cán bộ y tế.
Chi viện Tp hcm chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Quận Gò Vấp.
Cùng ngày, 34 thầy thuốc của Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Cùng 50 thầy thuốc của Bệnh viện Châm cứu Trung ương cũng đã lên đường.
Vào Thành phố Hồ Chí Minh chi viện các tỉnh phía Nam chống dịch vào sáng hôm nay.
Số ca mắc mới tại Hà Nội vẫn không giảm. Để chủ động tìm ra F0, thành phố Hà Nội đã lên kế hoạch chủ động xét nghiệm sàng lọc người mắc COVID-19 trên toàn thành phố. Từ 18.

Trong đó có 8 ca ngoài cộng đồng, 21 ca phát hiện trong các khu cách ly.
Trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Hà Nội đã ghi nhận 1.943 ca mắc.
Trong số này, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng đã lên đến 1.
Trước tình hình dịch cấp bách, Hà Nội đã ban hành kế hoạch triển khai.
Xét nghiệm diện rộng toàn thành phố với khoảng 1,3 triệu mẫu PCR.
Trong khoảng thời gian cao điểm từ nay đến 17 tháng 8.
Theo đó, Hà Nội sẽ ưu tiên xét nghiệm cho toàn bộ người dân tại nhóm đỏ.
Những người ho, sốt, khó thở.
Qua khai báo y tế, nhóm ưu tiên thứ hai là nhóm da cam.
Bao gồm các đối tượng là nhân viên y tế, bệnh nhân, lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Người lao động trực tiếp tại các chuỗi cung ứng thực phẩm, chợ, siêu thị, lái xe.
Người giao hàng, bảo vệ tòa nhà trên cơ sở chỉ định chuyên môn dịch tễ.
Và xét nghiệm vùng xanh theo từng hộ gia đình.
Đây cũng là đợt lấy mẫu xét nghiệm cao nhất từ trước đến nay với mục tiêu phát hiện.
Khoanh vùng ổ dịch, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng, truy vết triệt để F1.
Khoanh vùng và giảm vùng đỏ, tức là vùng có dịch, không để phát sinh chùm ca bệnh mới.
Và đảm bảo an toàn, giữ vững vùng xanh hiệu quả, từng bước đẩy lùi dịch bệnh.
Trước quan điểm phải chủ động chuẩn bị trước ở mức độ cao hơn.
Quyết tâm không để phải cách ly F0 tại nhà, Hà Nội sẽ sớm kích hoạt hết công suất.
Các cơ sở đã, đang và sẽ triển khai trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Với khoảng 7.500 giường bệnh phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Hơn 15.000 thí sinh bỏ lỡ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sẽ được các cơ sở đào tạo các tỉnh thành cập nhật thông tin trên hệ thống tuyển sinh.
Để phục vụ công tác hậu kiểm. Căn cứ vào kết quả học tập sẽ được đặc cách tốt nghiệp.
Cho các thí sinh không thể dự thi do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Hơn 15.
Thí sinh bỏ lỡ kỳ thi Trung học phổ thông sẽ được Sở Đào tạo các tỉnh.
Cập nhật thông tin trên hệ thống tuyển sinh để phục vụ công tác hậu kiểm.
Căn cứ vào kết quả học tập để xét đặc cách tốt nghiệp cho các thí sinh.
Không thể dự thi do ảnh hưởng của dịch COVID-19. Theo danh sách của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo danh sách của Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Ba địa phương có nhiều thí sinh không thể thi tốt nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Gồm Đồng Tháp với 4.684 thí sinh, An Giang 3.342 thí sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh có 2.818 thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở đào tạo cập nhật lại dữ liệu đề án tuyển sinh.
Vào cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo tại địa chỉ thituyensinh.vn.
Từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 8 năm 2021 để phục vụ công tác hậu kiểm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố danh sách thí sinh chính thức đạt cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau khi các địa phương hoàn thành việc xét tốt nghiệp.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở đào tạo.
Quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm túc theo lịch điều chỉnh và các quy định của quy chế tuyển sinh hiện hành.
Trong quá trình thực hiện, nếu có khó khăn, vướng mắc.
Đề nghị các cơ sở đào tạo báo cáo kịp thời về Bộ Giáo dục và Đào tạo qua vụ giáo dục đại học.
Để được thống nhất hướng dẫn và giải đáp.
Trẻ em mắc COVID-19 thường không có chuyển biến nặng, nhanh khỏi, sớm được xuất viện.
Nhưng cũng có nhiều điểm đặc biệt cần lưu ý để chăm sóc điều trị cho các em tốt hơn. Bệnh viện Dã chiến số 4 xã Vĩnh Lộc B.

Là nơi liên tục tiếp nhận các em bé dưới 6 tuổi bị nhiễm COVID-19.
Tuy ở lứa tuổi này, nếu mắc Covid-19 thì thường sẽ không có những chuyển biến nặng.
Nhanh khỏi và được xuất viện, nhưng cũng có nhiều điểm đặc biệt cần lưu ý.
Để chăm sóc, điều trị cho các em được tốt hơn.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trần Nam, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp hcm.
Hiện đang tham gia điều trị ở bệnh viện giã chiến số 4.
Ngay khi nhận nhiệm vụ về đây, chúng tôi đã bắt tay ngay.
Vào việc chuẩn bị các biện pháp thu dung, điều trị tốt nhất.
Đặc thù của Bệnh viện Dã chiến số 4 không chỉ tiếp nhận người lớn.
Mà còn nhận cả các trẻ em trong các gia đình mắc bệnh.
Cả gia đình bị nhiễm COVID-19, cả gia đình được nhiễm COVID-19.
Nên các bé được vào đây.
Gia đình mà có những nhiều người bị mắc bệnh nặng.
Cái vấn đề chăm sóc cho em bé đó cũng không được thuận lợi.
Chúng tôi sẽ huy động những người cùng phòng.
Và những cái người mà đi chung để có thể chăm sóc những em bé.
Thay cho những bà mẹ, ông bố bị bệnh nặng.
Và qua thời gian gần hơn một tháng chăm sóc ở đây.
Số lượng bệnh nhi chúng tôi chăm sóc là gần 600 trường hợp.
Việc chăm sóc các em bé.
Có điều khác biệt hơn so với người lớn.
Như là cần chế độ chăm sóc đặc biệt về dinh dưỡng.
Rồi thuốc men điều trị cùng những triệu chứng khác biệt.
Sàng lọc các biến chứng có dấu hiệu xuất hiện sớm.
Hiện nay về thuốc men rất thuận lợi là Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Đã có đầy đủ để điều trị trong trường hợp phát hiện các biến chứng nặng.
Và tiến hành các bước tiếp theo.
Toàn bộ bệnh viện chỉ còn có hơn 200 bệnh nhi.
Tất cả các y bác sĩ đang nỗ lực từng ngày, từng giờ.
Để níu giữ sự sống cho những mầm non hy vọng.
Tại tâm dịch thành.
Phố Hồ Chí Minh. Do diễn biến dịch COVID-19 tại Hà Nội vẫn phức tạp khó lường.
Hòa Bình là tỉnh giáp ranh đã luôn đề cao cảnh giác.
Thiết lập vùng an toàn cho địa bàn mình. Theo đó thì tỉnh này tiếp tục giãn cách xã hội với các huyện giáp ranh với Hà Nội.

Vẫn xuất hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Các ca nhiễm nằm dàn trải, có hầu hết ở các quận huyện.
Thuộc địa bàn thành phố Hà Nội, trong đó có những huyện giáp ranh.
Với huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã ban hành công điện.
Về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn huyện Lương Sơn.
Đến 18 h ngày 26 tháng 8 năm 2021 để phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp tục thực hiện đảm bảo không để đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa của huyện.
Của tỉnh, mất ổn định thị trường.
Thực hiện tốt các biện pháp bình ổn giá.
Không để xảy ra tình trạng khan hàng, sốt hàng, sốt giá.
Đầu cơ găm hàng, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Gây hoang mang trong dư luận.
Đồng thời đảm bảo an toàn lưu thông và cung ứng lương thực.
Thực phẩm, nhu cầu thiết yếu cho người dân trên địa bàn huyện.
Đảm bảo không để bất kỳ ai bị thiếu ăn, thiếu mặc.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu chăm sóc y tế, sức khỏe.
Nâng cao tinh thần cho nhân dân ở mọi lúc, mọi nơi.
Khi cần thiết, đảm bảo công tác an sinh xã hội.
An ninh, trật tự trên địa bàn.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình.
Bản tin Covid-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký kênh ngay sau bản tin này.
Hãy để lại những bình luận yêu thương.
Để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.